Trước tình hình dịch bệnh có diễn biến phức tạp, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận trường hợp ca lây nhiễm mới trong cộng đồng.
Bên cạnh đó đã có tình trạng lơ là chủ quan, thực hiện không đúng, không đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chiều nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ban hành công điện khẩn yêu cầu các địa phương, sở ngành thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch bệnh.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội yêu cầu các địa phương, sở ngành tiếp tục thực hiện nghiêm chiến lược kiểm soát chặt chẽ nguồn lây từ bên ngoài.
Khoanh vùng dập dịch triệt để, tăng cường cảnh giác với nguy cơ dịch bệnh, bình tĩnh ứng phó với các tình huống dịch bệnh.
Người dân đeo khẩu trang bắt buộc, khử khuẩn tại các khu vực cách ly, các khu dân cư tập trung, nơi công cộng, trên các phương tiện giao thông công cộng, các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Mọi trường hợp nhập cảnh đều phải cách ly tập trung tại các cơ sở cách ly do quân đội quản lý và các cơ sở cách ly dân sự đủ điều kiện.
Thực hiện nghiêm túc đúng quy trình, quy định, thời gian cách ly, giám sát chặt chẽ các cơ sở cách ly người nhập cảnh, phòng ngừa lây chéo và lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Hà Nội tiếp tục dừng các hoạt động sự kiện có tập trung đông người khi không cần thiết.